Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Lê Văn Bậm sinh năm 1979.
Và Nguyễn Thảo Nguyên sinh năm 2000 quê ở Đắk Lắk cùng về tội hành hạ người khác.
Riêng bị can Lê Văn Bậm còn bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, Nguyễn Thảo Nguyên sống chung như vợ chồng với Lê Văn Bậm tại nhà không số thuộc ấp Hậu Lân.
Xã Bảo Điểm, huyện Hóc Môn, tp hcm cùng hai con riêng của Nguyên.
Trong quá trình chung sống, Bậm khai do cháu bé sinh năm 2020 hay khóc và không nghe lời.
Nên Bậm hành hạ cháu để vừa hù dọa vừa làm thú vui tiêu khiển.
Trong khi đó, khi nhìn Bậm hành hạ con mình thì Nguyên lại dùng điện thoại quay clip rồi gửi cho bạn bè xem để giải trí.
Nhưng không chỉ dừng lại ở đó, Nguyên còn quay lại cảnh bậm cho cháu bé sử dụng chất nghi là ma túy.
Vào ngày 26 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn khám xét nơi ở của Bậm và Nguyên.
Đã phát hiện và thu giữ của Bậm một túi ni lông chứa 0,2 gam ma túy đá cùng bộ sử dụng ma túy.
Bậm khai mua từ một đối tượng chưa rõ lai lịch ở đường Bùi Viện, quận 1 về sử dụng một mình.
Còn Nguyên không biết việc Bậm cất giấu ma túy.